Sáng nay ngày 15 tháng 1, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gặp mặt cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Thượng Hải.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng biểu dương tập thể cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán đã nỗ lực khắc phục khó khăn.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ đối ngoại mà Đảng và Nhà nước giao phó.
Thông qua các hoạt động tổ chức những sự kiện văn hóa kinh tế chính trị thiết thực.
Có ý nghĩa, Tổng lãnh sự quán thực sự là cầu nối để giới thiệu quảng bá hình ảnh về con người và đất nước Việt Nam.
Về tình hình hữu nghị Việt Nam Trung Quốc không chỉ tới người dân Trung Quốc.
Mà còn tới bạn bè quốc tế đang sinh sống học tập tại Thượng Hải, Giang Tô và Chiết Giang.
Nhấn mạnh Hàng Châu, Chiết Giang là vùng đất giàu văn hóa, nơi Bác Hồ đã từng đến thăm.
Nơi đại thi hào Nguyễn Du đã tới và viết nên áng văn chương kiệt tác Truyện Kiều.
Tổng Bí thư căn dặn cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán cần coi đây là vinh dự.
Đồng thời cũng là trách nhiệm, xa nước càng yêu thêm đất nước, tiếp tục đoàn kết phấn đấu, nỗ lực khắc phục khó khăn.
Thực hiện tốt vai trò tham mưu, cầu nối thúc đẩy quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước.
Ngày càng phát triển đi vào chiều sâu thực chất.
Nhân dịp này, cán bộ Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Thượng Hải đã tặng Tổng Bí thư bức ảnh tư liệu.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đi thuyền trên Hồ Tây tại Hàng Châu năm 1965.